Thưa quý vị, với hành vi giết người hiếp dâm, bị cáo Kiều Phước Thọ sinh năm 1991.
Trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội tuyên án tử hình.
Phiên tòa vừa được xét xử tại tỉnh Tuyên Quang vào sáng nay.
Theo cáo trạng, khoảng 17 h 30 phút ngày 27 tháng 7 năm 2014.
Tại khu vực đồi Thanh Niên thuộc xã Đội Bình, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Kiều Phước Thọ dùng dao chém nhiều nhát vào người chị Âu Thị Ninh rồi sau đó thực hiện hành vi hiếp dâm.
Thấy nạn nhân chưa chết, Kiều Phước Thọ tiếp tục dùng dao chém cho đến khi nạn nhân tử vong.
Gây án xong Thọ bỏ trốn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử giữ nguyên mức án sơ thẩm đã tuyên phạt đối với bị cáo Kiều Phúc Thọ.
Mức tử hình về tội danh giết người, 3 năm tù về tội hiếp dâm, hình phạt chung cho cả hai tội danh là tử hình.